Bộ Tài nguyên và Môi trường đồng ý với phương án điều chỉnh giảm lưu lượng xả qua nhà máy thủy điện Cửa Đạt xả khoảng 35 mét khối một giây và nhà máy thủy điện Dốc Cáy xả khoảng 10 mét khối một giây.
Để cân đối nguồn nước, vận hành phát điện và bảo đảm dòng chảy phục vụ nhu cầu sản xuất của người dân ở phía hạ du.
Bộ Tài nguyên và Môi trường vừa có công văn gửi Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa và chủ của một số hồ đập trên địa bàn.
Hướng dẫn về việc vận hành điều tiết nguồn nước trong thời gian còn lại của mùa cạn.
Bộ Tài nguyên và Môi trường đồng ý với phương án điều chỉnh giảm lưu lượng xả qua nhà máy thủy điện Cửa Đạt và nhà máy thủy điện Dốc Cái.